Thưa quý vị, mới đây thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện chùm ca nhiễm tại một tu viện ở quận Gò Vấp.
Lãnh đạo quận cho biết có 53 em đang là học sinh đang theo học các trường.
Và một tu sĩ dương tính với COVID-19. Hiện chùm ca bệnh đã được kiểm soát.
Ông Nguyễn Chí Dũng, Chủ tịch UBND quận Gò Vấp, tp Hồ Chí Minh cho biết.
Từ một học sinh F đang lưu trú tại một tu viện ở phường 5 quận Gò Vấp.
Ngành y tế lấy mẫu xét nghiệm tất cả người ở tu viện này.
Phát hiện 54 ca dương tính, gồm 53 học sinh và một tu sĩ.
Nhận thấy có sự lây nhiễm ở tu viện, ubnd phường cùng trạm y tế phường.
Nhanh chóng kiểm tra, hướng dẫn cách chăm sóc điều trị F, theo dõi F1.
Đồng thời tạm phong tỏa toàn bộ khuôn viên tu viện.
Thông báo và phối hợp các trường học có học sinh lưu trú tại tu viện để tầm soát.
Ngày 18 tháng 2, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cùng Trung tâm Y tế quận.
Đã đến làm việc xử lý chùm ca nhiễm trên, đồng thời lấy mẫu xét nghiệm PCR ngẫu nhiên.
Ca F0 để giải trình tự gen, tầm soát biến chủng Omicron.
Hiện chùm ca nhiễm trên đã được khoanh vùng, phần lớn các em đang học cấp 2.
Đều đã tiêm vaccine, tình trạng sức khỏe ổn, được sự đồng thuận của phụ huynh.
Các em đang cách ly tại tu viện.
Theo Chủ tịch UBND quận Gò Vấp, thời điểm người dân chưa tiêm đủ vaccine.
Dịch COVID-19 rất nguy hiểm, lây lan nhanh, nhưng hiện nay đã khác, ông Dũng chia sẻ.
Điều quan trọng thích ứng an toàn với dịch, khi phát hiện bệnh nặng phải chăm sóc như thế nào.
Người dân tiếp tục tuân thủ biện pháp 5K và tiêm đủ vaccine.
Đại diện Ủy ban Nhân dân phường 5 quận Gò Vấp cho biết thêm, tu viện này giống như ký túc xá.
Là nơi lưu trú của học sinh và sinh viên ở tỉnh đến tp hcm học tập.
Hầu hết học sinh, sinh viên tại đây được tiêm đủ 2 hoặc 3 mũi vaccine phòng covid mười chín.
Ngoài ra có 17 em chưa tiêm vì chưa đủ 12 tuổi.
Ubnd phường cùng tu viện giả soát tiêm mũi 3 cho các em đã đủ điều kiện.
Tiếp tục liên quan tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh, theo thống kê.
Số ca mắc mới tại thành phố Hồ Chí Minh trong tuần 12 đến 18 tháng 2 được ghi nhận tăng gấp 3 lần so với tuần trước đó.
Ngày 5 đến 11 tháng 2. Tuy nhiên, hiện số ca mắc mới ở 22 trên 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
đã được dự báo trước khi thành phố khôi phục trở lại các hoạt động lao động sản xuất.
Học tập cũng như các sinh hoạt xã hội.
Hiện theo hệ thống giám sát bệnh COVID-19, số ca mắc mới tại thành phố Hồ Chí Minh trong tuần qua.
Tháng 2 được ghi nhận 2.934 ca, tăng gấp 3 lần so với tuần trước đó.
Từ ngày 5 đến 11 tháng 2. Đồng thời, số ca nhập viện cũng có khuynh hướng gia tăng nhẹ.
Tuy nhiên, số bệnh nặng vẫn đang giảm và số ca tử vong vẫn đang ở mức thấp.
Ngày 19 tháng 2 ghi nhận 2 ca tử vong nhưng là bệnh nhân từ tỉnh khác chuyển đến thành phố để điều trị.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết hiện số ca mắc mới tăng ở 22 trên 22 quận huyện.
Và thành phố Thủ Đức đã được dự báo trước khi mà thành phố khôi phục trở lại các hoạt động lao động.
Sản xuất, học tập cũng như sinh hoạt xã hội.
Bên cạnh đó, thành phố đã phát hiện những ca bệnh mang biến chủng Omicron trong cộng đồng.
Kết quả nghiên cứu trên thế giới cho thấy sự lưu hành đồng thời của cả hai biến chủng Delta và Omicron.
Sẽ làm số ca mắc mới tăng nhanh chóng, theo đó là số ca nhập viện và bệnh nặng cũng có thể gia tăng.
Những biện pháp dự phòng dù không dùng thuốc như 5K và tiêm chủng vẫn là những biện pháp.
Được nhiều quốc gia trên thế giới áp dụng nhằm làm chậm lại tốc độ lây lan của dịch.
Do đó, người dân cần tiếp tục tuân thủ các biện pháp phòng bệnh theo 5K.
Bên cạnh đó, cần thực hiện các biện pháp bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ.
Và tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín khi đến lượt.
Tình hình dịch bệnh tại tp hcm đã có những diễn biến mới từ ca bệnh chỉ điểm là một học sinh mầm non.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm đã phát hiện một chuỗi lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Tại xã đảo Thạnh An, huyện Cần Giờ và đang tiến hành các bước.
Khoanh vùng dập dịch.
Ngày 19 tháng 2, thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết.
Đơn vị này đang chủ động phối hợp và hỗ trợ ngành y tế huyện Cần Giờ, xã đảo Thạnh An.
Thực hiện các biện pháp ngăn chặn nguy cơ bùng phát dịch covid mười chín tại địa phương.
Theo đó, qua các biện pháp chủ động giám sát dịch COVID-19 tại xã đảo Thạnh An.
Y tế địa phương đã phát hiện ca mắc covid mười chín trong trường học.
Các bệnh này là một học sinh mầm non có triệu chứng sốt nhẹ trong giờ học.
Trẻ được nhân viên y tế lấy mẫu thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Và cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Từ trường hợp trên, ngành y tế xã đảo đã triển khai điều tra.
Truy vết tiếp xúc gần F1 và tiến hành xử lý dịch trong trường học.
Trẻ đã tạm nghỉ học để thực hiện biện pháp phòng chống dịch.
Sau khi vệ sinh khử khuẩn các lớp học, trẻ đã đi học bình thường.
Được theo dõi chặt tình hình sức khỏe và thực hiện xét nghiệm vào ngày thứ ba.
Thứ bảy và thứ 14.
Các trường hợp F1 là giáo viên, bảo mẫu và cán bộ.
Nhân viên trong trường đã tiêm đủ hai mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Vẫn tiếp tục công tác dạy học và các nhiệm vụ chuyên môn.
Riêng các trường hợp chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ mũi thì thực hiện cách ly tại nhà 14 ngày.
Từ các bệnh chỉ điểm, ngành y tế xã đảo đã mở rộng điều tra dịch tễ.
Truy vết ca bệnh.
Quá trình khoanh vùng nguy cơ đã phát hiện thêm chuỗi lây nhiễm.
Tại nhiều hộ gia đình sinh sống trên xã đảo.
Cùng với việc xử lý dịch trong trường học.
Ngành y tế đang khẩn trương thực hiện xử lý dịch tại các hộ gia đình.
Để chủ động ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm, bùng phát dịch trên xã đảo.
Ngành y tế tp hcm đang chủ động các phương án hỗ trợ chuyên môn cho y tế địa phương.
Trong trường hợp số ca mắc tiếp tục tăng.
Sở Y tế sẽ thành lập trạm y tế lưu động tại xã đảo Thạnh An.
Để chăm sóc quản lý f tại nhà.
Không loại trừ nguy cơ biến chủng mới Omicron có thể xuất hiện trên xã đảo.
Ngành y tế sẽ lấy mẫu xét nghiệm ngẫu nhiên các ca mắc mới.
Để chuyển phòng xét nghiệm làm giải trình tự gen.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch tại các trường học trên địa bàn tp hcm.
Trong bối cảnh học sinh đã tập trung học trực tiếp.
Ngày 18 tháng 2, Ubnd tp Hcm đã thông báo kết luận chỉ đạo.
Của Phó Chủ tịch UBND tp Hcm Dương Anh Đức.
Về việc trang bị sinh phẩm xét nghiệm nhanh và kịch bản ứng phó.
Nếu có trường hợp nghi nhiễm COVID-19 tại các trường.
Sau khi nghe báo cáo về việc trang bị bộ sinh phẩm xét nghiệm nhanh.
Cho cơ sở giáo dục khi tổ chức dạy học trực tiếp.
Phó Chủ tịch UBND tp Hcm Dương Anh Đức kết luận và chỉ đạo.
Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Sở Y tế xây dựng kịch bản ứng phó.
Khi có trường hợp nghi nhiễm COVID-19 tại các trường.
Trong đó, Sở Giáo dục Đào tạo phân công, phân nhiệm cụ thể.
Chọn một số cơ sở giáo dục để tổ chức diễn tập, ghi hình.
Và tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Cổng thông tin điện tử của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Để các đơn vị tham khảo áp dụng theo hướng dẫn.
Căn cứ nhu cầu của Sở Giáo dục Đào tạo, Sở Y tế có kế hoạch.
Chuẩn bị và phân bổ các bộ test nhanh COVID-19.
Sở Giáo dục và Đào tạo có trách nhiệm quản lý, phân bổ.
Cho các cơ sở giáo dục công lập để thực hiện xét nghiệm tầm soát.
Ca nghi nhiễm khi dạy học trực tiếp và giám sát sử dụng đúng mục đích.
Được biết, trong buổi tập huấn về công tác xử lý F0 trong nhà trường.
Ông Trịnh Duy Trọng, trưởng phòng chính trị tư tưởng Sở Giáo dục Đào tạo.
Tp hcm chỉ rõ, khi phát hiện nghi ngờ, nhà trường sẽ thực hiện tầm soát.
Nếu phát hiện ca dương tính thì kích hoạt ngay quy trình xử lý F0, F1 trong nhà trường.
Còn về xác định F0, F1 thì lực lượng y tế sẽ hỗ trợ, lực lượng chuyên môn sẽ khẳng định.
Trách nhiệm của cơ sở giáo dục là thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Tầm soát những trường hợp nghi ngờ, trường hợp có yếu tố dịch tễ.
Cơ sở giáo dục phải kết nối ngay, phối hợp chặt với y tế phường, xã để được hỗ trợ.
Xác định chính xác trường hợp F0, F1 và xử lý từng tình huống cụ thể.
Bên cạnh đó, ông Trọng cho biết hiện các cơ sở giáo dục vận hành trở lại gần như toàn bộ quy mô.
Trong đó học sinh từ lớp 6 trở xuống chưa được tiêm vaccine.
Còn trẻ mầm non thì ăn, ngủ, sinh hoạt trong cùng một lớp.
Khó triển khai việc học sinh phải đeo khẩu trang trong suốt thời gian ở trường.
Do đó, theo ông Trọng, tình hình phòng chống dịch covid mười chín.
Tại cơ sở giáo dục sẽ có những diễn biến phức tạp trong các ngày tiếp theo.
Nên nhà trường cần tăng cường và siết chặt công tác tổ chức.